Sau đây mời quý vị theo dõi phần điểm lại các hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tại hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác tháng 2 năm 2020.
Chỉ đạo triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng 3 năm 2020.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục triển khai kế hoạch đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện cấp quốc gia quốc tế năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Các mục tiêu trọng điểm, hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế.
Đảm bảo các điều kiện để triển khai Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương khẩn trương hoàn thành việc triển khai công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Tại 100% địa bàn để bố trí sắp xếp nhân sự phù hợp với công tác Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở ở địa phương.
Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng lãng phí trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các đơn vị chức năng.
Tập trung phát huy vai trò trách nhiệm và tính tiền phong.
Gương mẫu của cấp ủy lãnh đạo chỉ huy, nhất là bí thư cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp.
Các đơn vị trong việc chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trong công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng.
Cần tiếp tục chấn chỉnh, nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phát hiện, điều tra xử lý kịp thời, nghiêm minh các vụ việc vụ án tham nhũng.
Nhất là các vụ án tham nhũng nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Thu hồi triệt để tài sản tham nhũng, kiện toàn nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm chống lãng phí của Bộ Công an và công an các địa phương theo mô hình tổ chức mới.
Xây dựng đội ngũ làm công tác thanh kiểm tra trong lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện trong sạch liêm chính, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh toàn diện.
Sáng ngày 24 tháng 2.
Tiểu ban An ninh Y tế thuộc Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 tiến hành họp phiên thứ tư.
Từ sau phiên họp thứ 3 đến nay.
Tiểu ban An ninh y tế đã chủ trì phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, các địa phương.
Các tiểu ban, Ban thư ký ASEAN quốc gia hai nghìn.
Tổ chức đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho 16 hội nghị hội thảo năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và tiếp tục triển khai công tác đảm bảo an ninh an toàn cho các hội nghị hội thảo.
Được tổ chức trong thời gian sắp tới.
Đặc biệt Bộ Y tế, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các bộ ngành địa phương.
Đã triển khai quyết liệt công tác phòng ngừa, ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Để đảm bảo an toàn y tế cho hội nghị ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Nam nhấn mạnh việc đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các đại biểu khách mời.
Địa điểm diễn ra các hoạt động ASEAN 2020 và các hoạt động bên lề là hết sức cần thiết và quan trọng.
Các thành viên trong tiểu ban cần chủ động trong các mặt công tác.
Quán triệt và thúc đẩy thực hiện nghiêm túc theo đề án, kế hoạch, lịch công tác đã đề ra.
Đảm bảo hội nghị cấp cao ASEAN diễn ra thành công tốt đẹp.
Chiều ngày 28 tháng 2 tại Công an thành phố Cần Thơ, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị triển khai công tác tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2020.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Để công tác tuyển sinh đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Trong Công an Nhân dân năm 2020 đạt kết quả cao.
Các đơn vị địa phương cần lưu ý đến công tác tuyển sinh phải gắn với nhu cầu thực tế.
Đánh giá đúng trình độ cán bộ chiến sĩ tại các cơ sở địa phương.
Sau đó đưa ra những chính sách theo đúng quy định.
Trong quá trình sơ tuyển, các đơn vị địa phương phải đặc biệt chú ý đến việc kiểm tra sức khỏe.
Cũng như phẩm chất đạo đức và các tiêu chuẩn chính trị khác của thí sinh đăng ký tuyển sinh.
Đặc biệt, công tác tuyển sinh đầu vào phải được thực hiện hết sức nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Của Ban vì sự tiến bộ phụ nữ, công tác gia đình và trẻ em Công an Nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban.
Ghi nhận đánh giá cao những kết quả mà ban đã đạt được và yêu cầu các đơn vị chức năng của Bộ, công an các địa phương.
Tập trung rà soát các văn bản quy định về chính sách và công tác cán bộ có yếu tố giới.
Đề xuất sửa đổi bổ sung các quy định còn bất cập, các cấp ủy Đảng, lãnh đạo các cấp.
Cần thường xuyên nắm tình hình, kiểm tra, đôn đốc việc triển khai thực hiện công tác này.
Để rút kinh nghiệm trong chỉ đạo, gắn trách nhiệm của người đứng đầu với công tác cán bộ nữ tại đơn vị.
Chủ trì buổi họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Các thành viên trong ban chỉ đạo phòng chống dịch của Bộ Công an cần tiếp tục quán triệt.
Và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả hơn nữa các chỉ đạo của Ban Bí thư Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Bộ Y tế, Đảng ủy Công an Trung ương chủ động trong công tác chỉ đạo điều hành, giám sát việc thực hiện phòng chống dịch.
Trong lực lượng công an nhân dân, tiếp tục phối hợp với các lực lượng có liên quan đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa điểm cách ly trên địa bàn, đặc biệt là tại các địa bàn có dịch, không để mất an ninh trật tự.
Ảnh hưởng tới dư luận xã hội, tâm lý quần chúng nhân dân. Các đơn vị được giao nhiệm vụ thu dung cách ly.
Theo dõi các trường hợp đi từ vùng có dịch trở về cần tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt cách ly điều trị.
Và kiểm soát nhiễm khuẩn theo hướng dẫn của Bộ Y tế, báo cáo số liệu hàng ngày về Ban chỉ đạo.
Thưa quý vị, một trong những dấu ấn nổi bật trong công tác công an thời gian qua, đó chính là việc triển khai.
Thực hiện chủ trương đưa công an chính quy về đảm nhận các chức danh công an xã.
Qua hơn 7 tháng thực hiện, chủ trương này đã bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực, nhiều vụ việc vi phạm pháp luật.
Đã được giải quyết ngay tại cơ sở, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển sâu rộng.
An ninh trật tự được bảo đảm, góp phần giữ gìn sự bình yên trong từng ngõ xóm buôn làng, ghi nhận tại Phú Yên. Ngày 6 tháng 1 năm 2000.
2020, lực lượng công an chính quy tỉnh Phú Yên đã được đưa về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tại xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa.
Tuy còn gặp nhiều khó khăn về nơi ăn chốn nghỉ, địa bàn công tác, nhưng khi xuống cơ sở, công an xã Hòa Thành.
Đã từng bước khắc phục mọi khó khăn để phối hợp với các ban ngành, đoàn thể, tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương.
Chủ động giải quyết rứt điểm các vụ việc phức tạp, mâu thuẫn phát sinh tại cơ sở, giữ gìn sự bình yên trong mỗi thôn, xóm.
Từng bước tạo điểm tựa vững chắc trong lòng quần chúng nhân dân.
Từ khi triển khai thực hiện cho đến nay, Công an xã Hòa Thành đã xử phạt hành chính 7 vụ, 32 đối tượng.
Trong thời gian qua, cùng sự phối hợp của các ban ngành đoàn thể, đặc biệt là ban chỉ huy quân xã, cũng là thường xuyên tuần tra khép kín địa bàn.
Nhất là trong các giờ cao điểm, phòng ngừa các loại tội phạm, đặc biệt là trộm cắp tài sản và các loại đối tượng cố ý gây thương tích.
Thì qua đó chúng tôi đã chuyển phá nhiều tụ điểm đánh bạc, xử lý nghiêm các loại đối tượng.
Thì phải nói nhìn chung trước hết.

Với các đội nghiệp vụ của công an huyện thì ngày càng được thuận lợi hơn.
Về cái chất lượng tham mưu của công an xã thì phải nói là được nâng lên rõ rệt.
Đã tham mưu cho cấp ủy và chính quyền địa phương trong việc ban hành và triển khai các biện pháp về bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Cái thứ hai là về cái công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự thì phải nói là được thực hiện là rất là bài bản.
Về mặt tâm lý xã hội thì phải nói là sự có mặt của công an xã.
Chính quy thì đã phần nào là răn đe và ngăn ngừa được các tội phạm.
Đến nay, tỉnh Phú Yên đã bố trí 257 đồng chí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 66 xã.
Đây là những cán bộ đáp ứng tiêu chuẩn về trình độ, chuyên môn nghiệp vụ, đạo đức, lối sống.
Khi về cơ sở, lực lượng này đã tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Huy động các ngành các cấp và quần chúng.
Dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm và bài trừ tệ nạn xã hội.
Tăng cường hiệu quả công tác quản lý nhân hộ khẩu và đẩy mạnh công tác tuần tra, kiểm soát, làm giảm tội phạm.
Vi phạm pháp luật ở cơ sở, góp phần xây dựng hệ thống chính quyền cơ sở vững mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Công an chính quy xã Xuân Bắc đã triển khai rất nhiều đợt cao điểm.
Trên địa bàn thì công an xã Xuân Bắc đã tiến hành tuần tra kiểm soát.
Và quá trình tuần tra kiểm soát thì cũng đã trong thời gian trước Tết Nguyên Đán.
Đã phối hợp với công an huyện Đồng Xuân đội điều tra đã tiến hành bắt một sòng bầu cua.
Và quá trình thời gian để xử lý vi phạm thì trên địa bàn xã Xuân Trung Bắc đã có nhiều tiến triển rất tốt.
Không còn xảy ra tình trạng trộm cắp như các tệ nạn đánh nhau, cờ bạc, ma túy, an ninh trật tự trên địa bàn ngày càng ổn định, giữ vững.
Có thể thấy, từ khi triển khai thực hiện cho đến nay.
Bước đầu, đề án này đã.
Mang lại những hiệu quả tích cực khi mà nhiều vụ việc vi phạm pháp luật ở cơ sở đã được giải quyết kịp thời.
Giải tán nhiều nhóm thanh niên tụ tập chơi khuya và có biểu hiện gây mất an ninh trật tự.
Gọi hỏi, răn đe nhiều đối tượng vi phạm pháp luật, đem lại sự bình yên trên từng ngõ xóm buôn làng.
Khi triển khai lực lượng công an chính quy về xã thì có thể thấy trước hết là đã tăng cường lực lượng chuyên trách về bổ sung cho lực lượng công an xã.
Bảo đảm cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Trước hết thì được sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương nên lực lượng công an xã chính quy đã đi vào hoạt động có nề nếp.
Rồi tổ chức triển khai các cái biện pháp bảo đảm tình hình an ninh trật tự ở địa bàn xã rất là tốt.
An ninh chính trị được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo. Đó chính là những nét khởi sắc khi thực hiện chủ trương đưa lực lượng công an chính quy về cơ sở.
Từ thực tế cho thấy, việc chính quy hóa lực lượng công an cơ sở đã góp phần từng bước xây dựng lực lượng công an gần dân, sát dân trong công tác và chiến đấu.
Qua đó, nhận được sự tin yêu, đùm bọc, giúp đỡ từ nhân dân và chính quyền địa phương, góp phần giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở.
Phục vụ đắc lực cho sự nghiệp phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của quê hương Phú Yên trong thời kỳ hội nhập và phát triển.